Của người dân có một nhóm thanh niên đang tổ chức đua xe và cổ vũ đua xe trên đoạn đường hành lang ven biển phía Nam.
Thuộc ấp Xua Đũa, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành đã tiến hành chốt chặn vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 13 người, 12 chiếc xe mô tô.
Trong đó có hai chiếc xe đã thay đổi đặc tính kết cấu và dùng để đua xe.
Bước đầu qua làm việc, công an đã xác định nhóm thanh niên này đều ngụ ở các huyện.
Trong tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Khoảng một tháng nay, các đối tượng này thường xuyên hẹn nhau tụ tập đến đoạn đường trên.
Vào lúc đêm khuya để tổ chức đua xe và cổ vũ đua xe trái phép, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Để tránh bị công an vây bắt, các đối tượng đã phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó thì tại Hà Nội, hàng chục thanh niên tụ tập trên nhiều tuyến phố.
Khi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm hoặc là tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Phần lớn đều không có giấy tờ.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát trật tự công an các quận của thành phố Hà Nội hóa trang đi bằng xe máy.
Dọc các tuyến phố kiểm tra và xử lý.
Hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 được đưa về công an quận Hai Bà Trưng.
Để xác minh làm rõ hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô.
Và gây nguy hiểm, hoảng sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Thường mấy ngày trước em toàn ở nhà nhưng mà hôm qua thì bạn em đang rủ em mới đi.
Em thấy em sai, tham gia giao thông mà không đội mũ bảo hiểm với cả không lắp biển kiểm soát.
Hôm qua bọn em có hẹn nhau đi uống nước, thế là các anh, các chú.
Đi từ đằng sau lên, tại vì kiểm tra hành chính là không có giấy tờ.
Em thấy là đấy là hành vi sai và em nghĩ là sau đợt này thì bọn em sẽ rút kinh nghiệm.
Và sẽ không điều khiển phương tiện khi mà chưa có bằng lái xe.
Các cháu cũng đã có những cái sai phạm nhất định, đó là ra đường trong mùa dịch.
Không chấp hành các quy tắc của phòng chống dịch, đồng thời lại còn chạy nạng lách đánh võng.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn quận Hai Bà Trưng cũng như là thành phố Hà Nội nói chung.
Và cũng để cho các cháu có cái không ra đường cũng như không mất an ninh trật tự ở ngoài đường.
Thì các gia đình cũng như các nhà trường phải có cái quản lý tốt hơn nữa.
Về cái quản lý các cháu trong thời gian tới.
Đây là những chiếc xe phần lớn là không đeo biển số mà các thanh thiếu niên sử dụng.
Đây rõ ràng là hành động vi phạm có chủ đích.
Hành vi đó không những gây nguy hiểm cho những người đi đường.
Và còn gây nguy hiểm cho chính bản thân những các đối tượng tham gia giao thông như vậy.
Hành vi đó đáng là phải xử lý theo quy định của pháp luật, là phải xử lý hình sự.
Đây không phải là lần đầu tiên Hà Nội xảy ra những vụ việc thanh thiếu niên tụ tập từng tốp.
Chạy xe tốc độ cao, lạng lách, đánh võng gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục để tuần tra.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Vì một món nợ khó đòi, một đối tượng đã dùng dao đâm người khác và cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Vụ việc xảy ra tại Đà Nẵng.
Sau 5 ngày tích cực vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Hậu, trú tại Bình Định.
Khi đối tượng đang lẩn trốn ở quê và di lý về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó Nguyễn Văn Hậu và Mai Quốc Thắng.
Huỳnh Thanh Tín, Nguyễn Lê Anh Tuấn đều là đồng hương và ra Đà Nẵng để làm việc.
Trong quá trình sinh hoạt, Thắng và Tín nợ tiền của Hậu nhưng lâu ngày không trả.
Thậm chí còn có lời lẽ khiêu khích.
Hậu đã chuẩn bị dao.
Khi chở cả nhóm đi làm về thì rút dao đâm vào bụng Thắng khiến nạn nhân bị thương.
Và đuổi theo đâm Tín nhưng không được cho nên đã lấy xe của Tín để bỏ chạy.
Công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương vào cuộc truy xét và phát hiện bắt giữ Hậu.
Tại một địa điểm ở Bình Định.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin thì mạng xã hội trở thành thị trường rộng lớn.
Với đủ các loại giao dịch mua bán và cũng từ đây các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Phổ biến là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phương thức thủ đoạn cũng thiên biến vạn hóa khiến cho người dùng mạng xã hội rất khó phát hiện.
Thêm một thủ đoạn mới mà chúng tôi muốn cảnh báo tới quý vị đó là lừa đảo xin tích xanh.
Hay còn gọi là dấu xác thực cho Facebook.
Mới đây, Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Mạnh.
Sinh năm 1999, chú xã Duy Nghĩa, Duy Xuyên về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra xác định tháng 10 năm 2021, Mạnh chủ động làm quen với một phụ nữ.
Là chủ đơn vị phẫu thuật thẩm mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh và hứa hẹn giúp lên tích xanh.
Tăng tương tác cho tài khoản Facebook cá nhân, fanpage kinh doanh của chị này.
Sau khi nạn nhân chuyển số tiền 15 triệu đồng cho Mạnh để được giúp lên tích xanh.
Thì đối tượng đã chiếm đoạt sử dụng và không thực hiện các thỏa thuận.
Với thủ đoạn tương tự, Mạnh đã lừa đảo nhiều bị hại khác.
Đối tượng còn chiếm quyền truy cập vào các tài khoản Facebook nhờ xin tích xanh và đòi tiền chuộc.

dành cho tài khoản cá nhân và fanpage
Dấu tích xanh, ví dụ như chị cần thì em sẽ giúp chị làm dịch vụ lên tích xanh, chị đồng ý.
chính vì những lợi ích của tích xanh mà nhiều người muốn facebook của mình có được
Cá nhân và fanpage. Dấu tích xanh thể hiện.
Kẻ gian không chỉ lừa đảo lấy tiền dịch vụ làm tích xanh mà còn lấy được giấy tờ cá nhân.
Từ đó chiếm đoạt trang fanpage của các cá nhân để tống tiền hoặc bán cho người khác kiếm lời.